Chuyển sang một thông tin từ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh.
Đơn vị vừa tạm giữ hình sự đối tượng Võ Thanh Kỳ trú tại thị xã Trảng Bàng về hành vi giết người.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn Châu, 53 tuổi, trú cùng địa phương.
Và chiều qua, ông Châu tổ chức uống rượu với ba người bạn, trong đó có Kỳ.
Do mâu thuẫn, ông Châu lấy dép đánh vào người Kỳ.
Để trả thù, Kỳ đã lấy kéo đâm vào ngực nạn nhân gây tử vong.
Sau khi xảy ra vụ việc, công an thị xã Trảng Bàng phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Đến ngay hiện trường tiến hành điều tra bắt giữ đối tượng.
Kỳ từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.